Để ổn định đời sống cũng như bảo đảm sức khỏe cho nhân dân và ngăn chặn dịch bệnh bùng phát.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh đã chỉ đạo lực lượng quân y triển khai kịp thời.
Những biện pháp hiệu quả thiết thực nhất, không để dịch bệnh bùng phát sau khi nước rút.
Bão lũ đã để lại nhiều hậu quả cho người dân miền Trung, không chỉ phải khắc phục cơ sở vật chất.
Mà việc bảo đảm sức khỏe cho người dân và ngăn chặn nguy cơ dịch bệnh bùng phát.
Cũng là một vấn đề cần được thực hiện ngay.
Ngay sau khi nước rút, không quản ngại vất vả, lực lượng quân y đã đến từng gia đình.
Có hoàn cảnh khó khăn, người neo đơn, già cả để thăm khám cấp thuốc điều trị. Đến thời điểm này thì bà con nhân dân thôn Toàn Thắng, xã Thịnh Trị cũng rất cảm ơn và ghi nhận những cái thành tích.
Ban Quân y Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh đã thành lập hai tổ công.
Tác cơ động chuẩn bị đầy đủ thuốc, hóa chất, phối hợp với chính quyền địa phương Thạch Hà và Cẩm Xuyên.
Tăng cường công tác tuyên truyền cho nhân dân về cách phòng dịch bệnh, dọn dẹp vệ sinh, phun thuốc tiêu độc khử trùng.
Trong thời gian tới thì ngành quân y vẫn đi khám cấp thuốc miễn phí cho bà con nhân dân.
Những cái vùng bị ngập lụt, vùng chia cắt thì chuẩn bị lượng thuốc và hóa chất đảm bảo sẵn sàng khi có các cái tình huống khẩn cấp xảy ra hoặc là lũ lụt sắp tới có thể diễn biến phức tạp, thì anh em ngành quân y vừa chuẩn bị đủ lực lượng cũng như vật tư hàng hóa để sẵn sàng nhận nhiệm vụ hoàn thành khi có lệnh.
Những việc làm đầy ý nghĩa và thiết thực của quân y bộ đội biên phòng Hà Tĩnh đã góp phần giúp người dân từng bước khắc phục hậu quả bão lũ.
Đồng thời tạo hình ảnh đẹp tỏa sáng về phẩm chất bộ đội Cụ Hồ trong vinh quang cũng như trong gian khó.